Với hành vi chống người thi hành công vụ, Huỳnh Thanh Minh và Huỳnh Tấn Lộc cùng chú tại huyện Đất Đỏ.
Đã bị công an cảnh sát điều tra công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 5, Minh bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông lập biên bản do có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Lúc này Minh giật lại giấy tờ xe, dùng tay đấm vào mặt cán bộ cảnh sát giao thông và bị khống chế.
Thế vậy, Lục lấy một con dao gấp đe dọa tổ công tác và yêu cầu thả Minh ra.
Trước sự manh động của đối tượng, một cán bộ thuộc tổ tuần tra đã bắn súng chỉ thiên yêu cầu Lộc bỏ dao xuống và bị khống chế.
Làm việc với cơ quan công an, cả hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình và cho biết vào thời điểm trên.
Do say xỉn, không làm chủ được hành vi dẫn đến vi phạm.
Sau gần một ngày lánh mặt khỏi hiện trường, Trịnh Thanh Tòng sinh năm 1999.
Ngụ ở tỉnh Đồng Tháp đã ra trình diện vì liên quan đến vụ tai nạn giao thông dẫn đến chết người trên quốc lộ 80 đoạn qua huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Tại cơ quan điều tra, Tòng khai nhận vào sáng ngày 2 tháng 5, chở vợ sắp cưới khi đến dốc cầu Nha Mân thuộc xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành.
Thì đã xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Hát điều khiển đang chở vợ con lưu thông.
Cú va chạm khiến xe máy của anh Hát cầm lái ngã xuống đường, tiếp tục va chạm với xe đầu kéo từ phía sau đang lưu thông tới, làm chị vợ tử vong.
Tòng thừa nhận thời điểm xảy ra vụ việc do hoảng loạn và lo sợ nên đã điều khiển xe nhanh chóng rời khỏi hiện trường rồi bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại chi nhánh và các điểm giao dịch của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn thuộc tỉnh Bình Dương.
Có tổng cộng 21 trên 24 địa điểm kinh doanh của F88 bị kiểm tra và cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm trên các lĩnh vực về an ninh trật tự, kinh tế, phòng cháy chữa cháy.
Đối với các giao dịch ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản, công ty cổ phần kinh doanh F88 đưa ra các hợp đồng ký gửi tài sản và vay cầm cố tài sản.
Thể hiện mức lãi suất, các loại phí, việc thỏa thuận thuê mượn lại tài sản cầm cố và nhiều điều khoản trong hợp đồng là không minh bạch.
Có dấu hiệu vi phạm về lãi suất cho vay theo quy định của Bộ luật dân sự.
Nhà hàng Vừng ơi là cơ sở thứ hai ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, bị các đối tượng dùng chiêu trò là gọi điện thoại vờ đặt tiệc nhờ mua rượu để lừa đảo và chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng trong dịp nghỉ lễ vừa qua.
Tương tự như thủ đoạn lừa đảo trước đó, vào ngày 1 tháng 5, nhà hàng Vừng Ơi đã nhận được điện thoại của một người tự xưng là Việt Thanh, đang công tác tại một cơ quan trên địa bàn.
Muốn đặt tiệc và yêu cầu nhà hàng chuẩn bị rượu và sâm để đãi khách. Để tạo sự tin tưởng, đối tượng đã chuyển hình sao chụp giao dịch chuyển khoản từ ngân hàng.
Cho rằng tiền của khách chuyển vào tài khoản bị chậm và sợ trễ việc của khách, nhà hàng Vừng Ơi đã chuyển 5 lần với số tiền 527 triệu đồng vào tài khoản mang tên Dương Ngọc Khánh để mua rượu và sâm.
Đến tối ngày 1 tháng 5 không thấy giao rượu và sâm như đã hẹn và cũng không thấy khách tới đãi tiệc. Lúc này nhà hàng mới biết là dính bẫy lừa đảo.
Vào ngày 4 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Đỗ Sơn Tùng quê ở tỉnh Hà Nam, trú tại thành phố Biên Hòa cùng 5 đồng phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thông qua việc vẽ dự án ma trên đất nông nghiệp để bán cho nhiều người dân, thu cả trăm tỷ đồng. Cùng bị.